Một số vụ giết người, tội phạm gây án với thủ đoạn rất manh động, mất nhân tính. Bên cạnh đó, công tác đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này lại gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Nghệ An đang nỗ lực đấu tranh phòng ngừa, tiến tới làm giảm các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội trên địa bàn tỉnh.
Ngày 2 tháng 6, khi thấy anh Võ Đình Toàn đang đứng nói chuyện với vợ mình là Lê Thị Hòa, chỉ vì một phút ghen tuông mù quáng mà Trần Văn Cường.
Trú tại khối 1 phường Vinh Tân, thành phố Vinh, đã dùng dao chém anh Toàn và chị Hòa, khiến anh Toàn tử vong.
Trên đường đưa vào bệnh viện. Giờ đây, đối mặt với bản án tù, Cường mới thấm thía được hành vi sai trái của mình. Xảy ra thì là chỉ là lúc bột phát tức thời là hận nữa, nhưng mà cái sự việc xảy ra là tôi ân hận liền. Có những người cùng hoàn cảnh như tôi thì là phải suy nghĩ về mấy đứa con bình tĩnh mà giải quyết mọi việc, chứ đừng có nông nổi như tôi.
Không có tương lai gì ạ, con thì mất bố mà gia đình thì tan nát, cuối cùng ba đứa con bơ vơ hết. Một vụ việc đau lòng khác, chỉ vì mâu thuẫn với hàng xóm mà Lê Văn Hồng đã dùng xà beng đâm vào lưng anh Nguyễn Ngọc Hòa, khiến anh gục ngay tại chỗ và chết ngay sau đó. Đi làm ăn thì nói chung chỉ có những cái lời nói nếu dung vừa lòng.